cảm ơn các bạn đã theo dõi
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Của pháp luật. Công an thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đang điều tra xác minh một nhóm đối tượng bất ngờ xông vào một gia đình ở thôn 3 xã Quảng Hùng, thành phố Sầm Sơn, chém và dùng súng hoa cải bắn trọng thương ba người đang ăn cơm trưa. Những người chứng kiến sự việc cho biết nhóm đối tượng đi trên nhiều xe máy và ô tô dừng trước nhà ông Lê Bá Thân, sinh năm 1956, rồi bất ngờ xông vào nhà, dùng súng hoa cải bắn và chém ba người đang ngồi ăn cơm.
Do bị tấn công bất ngờ, ông Thân và con trai là anh Lê Bá Huy sinh năm 1984 bị dính nhiều vết chém vào mặt, vào đầu và bị nhiều viên đạn găm vào vai.
Cháu Lê Thị Quỳnh sinh năm 2007 là con gái của anh Huy bị đạn găm vào đùi.
Sau đó nhóm đối tượng trên đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Và những người bị thương đã được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa thành phố Sầm Sơn.
Liên tiếp gây ra hơn 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn các huyện Triệu Sơn, Như Thanh và Thọ Xuân của tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Lê Tuấn Anh sinh năm 1981, chú huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, vừa bị công an huyện Triệu Sơn bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lê Tuấn Anh khai nhận đã thường xuyên lang thang qua các khu vực dân cư vào khoảng thời gian từ 7 đến 10 giờ sáng.
Và 15 đến 17 giờ chiều.
Khi các gia đình đi vắng không có người trông coi tài sản, đối tượng đã đột nhập vào nhà, dùng dao kéo xà biang.
Kìm cộng lực phá cổng cửa để lấy tài sản có giá trị như tiền, vàng, điện thoại di động, sau đó nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Khi đang làm nhiệm vụ tuần tra trên tuyến quốc lộ 1, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Thăng Bình.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sát Công an tỉnh Quảng Nam nhận tin báo về việc có hai đối tượng đi trên xe máy.
Vừa cướp giật tài sản của một phụ nữ và đang chạy ra hướng thành phố Đà Nẵng.
Tổ công tác ngay lập tức đã truy đuổi bắt gọn đối tượng cùng tăng vật.
Khi truy đuổi và phát hiện đối tượng, tổ công tác đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai đối tượng này tiếp tục tăng ga bỏ chạy, lạng lách tìm cách truy cản lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhưng biết khó thoát nên chúng đã vứt xe ở bờ ruộng rồi tháo chạy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã chạy bộ rượt đuổi bắt gọn hai đối tượng, sau đó đưa về trụ sở xã để làm việc.
Tại đây, hai đối tượng khai là Đặng Hoàng Hải và Nguyễn Lắm giật điện thoại di động hiệu Samsung của một phụ nữ đi xe máy.
Ở khu vực xã Bình Nguyên, sau đó chạy theo hướng Tam Kỳ ra Đà Nẵng hòng tẩu thoát.
Khám xét trên người hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 4 chiếc điện thoại là tăng vật của các vụ cướp khác.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với Hà Văn Nam, 37 tuổi.
Chú quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội về tội gây rối trật tự công cộng tại trạm BOT Phả Lại thuộc địa phận xã Đức Long, huyện Quế Võ.
Trước đó, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm ngày 30 tháng 7 năm 2019, Tòa án Nhân dân huyện Quế Võ đã tuyên Hà Văn Nam 30 tháng tù.
Về tội gây dối trật tự công cộng. Tuy nhiên, ngày 13 tháng 8 năm 2019, Hà Văn Nam có đơn kháng cáo.
Yêu cầu tòa xét giảm án. Tại phiên tòa phúc thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh nhận định không có căn cứ xét giảm án cho Hà Văn Nam.
Hành vi của Hà Văn Nam và các bị cáo đã gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Trên tuyến quốc lộ 18 làm ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân và thiệt hại cho trạm bot.
Kết thúc phiên xét xử, Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Ninh tuyên Hà Văn Nam 30 tháng tù giam về tội gây rối trật tự công cộng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.